Hôm nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức ra mắt giới thiệu bộ sách Võ Nguyên Giáp.
Vị tướng của nhân dân, nhân Ngày sách và Văn hóa đọc lần thứ ba và kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bộ sách Võ Nguyên Giáp vị tướng của nhân dân lưu giữ những hình ảnh đẹp về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Qua những ký ức về đại tướng, bạn đọc dễ dàng nhận thấy trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Đại tướng luôn thể hiện bản lĩnh của người chiến sĩ cộng sản kiên trung, tư tưởng tiến công, ý chí tự lực tự cường.
Luôn đề cao công lao, sự hy sinh to lớn của nhân dân, quân đội, những người trực tiếp chiến đấu trên chiến trường.
Cuốn sách cũng khẳng định danh tiếng, phẩm chất đạo đức của đại tướng không chỉ giới hạn ở Việt Nam.
Mà đã trở thành biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, góp phần cổ vũ mạnh mẽ cuộc đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ xã hội ở các nước thuộc địa.
Được thế giới vinh danh và nhân dân tiến bộ, yêu chuộng hòa bình ngưỡng mộ.
Bộ sách Võ Nguyên Giáp vị tướng của nhân dân ngoài cuốn tiếng Việt còn có 5 cuốn song ngữ được dịch ra các thứ tiếng Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Trung Quốc và Ả Rập.
Thưa quý vị, sáng nay, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị xúc tiến triển lãm Quốc phòng quốc tế Việt Nam 2024 lần thứ hai tại Hà Nội.
Triển lãm trùng với dịp kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 35 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng đánh dấu quá trình xây dựng, phát triển và trưởng thành của Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung và nền công nghiệp quốc phòng Việt Nam nói riêng.
Triển lãm Quốc phòng Quốc tế Việt Nam 2024 đã xác nhận sự tham gia của hơn 40 công ty đầu mối đến từ 19 quốc gia vùng lãnh thổ như Liên bang Nga, Ấn Độ, Vương quốc Anh, Hoa Kỳ, Được sự quan tâm chỉ đạo sát sao, quyết liệt, khoa học của lãnh đạo Bộ Quốc phòng, các cơ quan đơn vị được giao nhiệm vụ đã khẩn trương triển khai công tác chuẩn bị cho triển lãm. Bộ Quốc phòng đã huy động hơn 7.500 cán bộ nhân viên chiến sĩ cùng hơn 600 chủng loại vũ khí trang bị, phương tiện vận Israel, Italia, Nhật Bản, Malaysia, Pháp, Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Điển, Singapore, Serbia, Cộng hòa Séc.

Hơn 40 công ty có tiềm năng tham dự và các đối tác khác đang tiếp tục trao đổi thông tin.
Bên cạnh đó, Bộ Quốc phòng dự kiến mời hơn 120 đoàn khách quốc tế đến từ 50 quốc gia.
Với chủ đề Hòa bình hữu nghị hợp tác cùng phát triển, triển lãm 2024 có nhiều hoạt động quan trọng nhằm thúc đẩy xúc tiến phát triển ngành công nghiệp quốc phòng.
Đồng thời thông qua triển lãm, Bộ Quốc phòng cũng lồng ghép các sự kiện nhằm quảng bá văn hóa con người Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Điểm nhấn của sự kiện là các gian hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm quốc phòng an ninh của các công ty công nghiệp quốc phòng quốc tế.
Trong đó các sản phẩm do công nghiệp quốc phòng Việt Nam nghiên cứu chế tạo, vũ khí, thiết bị kỹ thuật nổi bật, hiện đại có trong biên chế của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nằm trong chuỗi hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động vì an toàn vệ sinh lao động.
Sáng nay, Công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất, Công đoàn ngành y tế Hà Nội, Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức khám sức khỏe, tư vấn.
Truyền thông kiến thức chăm sóc sức khỏe sinh sản, phát thuốc miễn phí cho 600 công nhân của 30 doanh nghiệp trong khu công nghiệp Nội Bài Sóc Sơn.
Công nhân lao động đã được đội ngũ y bác sĩ giỏi chuyên môn của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội khám chuyên khoa phụ sản, tầm soát ung thư, tư vấn, kê đơn thuốc.
Hướng dẫn điều trị và những trường hợp nếu phát hiện bệnh nặng sẽ được giới thiệu đến cơ sở y tế để điều trị.
Đồng thời được truyền thông kiến thức về chăm sóc sức khỏe sinh sản, sức khỏe tiền hôn nhân, kế hoạch hóa gia đình.
Đây là hoạt động thiết thực, ý nghĩa góp phần chăm lo hỗ trợ công nhân lao động, giúp công nhân lao động có điều kiện được tầm soát, phát hiện bệnh sớm để có hướng điều trị kịp thời.
Để công nhân lao động có sức khỏe, tinh thần tốt, góp phần nâng cao năng suất lao động, chất lượng của sản phẩm, cũng như giúp người lao động tin yêu gắn bó hơn với doanh nghiệp.
Thưa quý vị, với sự kiện phiên đấu giá Duplex Live Pháp Việt vừa được diễn ra, cây cầu văn hóa mới giữa hai quốc gia đã được kết nối để mang lại những tín hiệu tích cực.
Vâng, bởi việc một hãng đấu giá nghệ thuật nổi tiếng có lịch sử lâu đời của Pháp đặt chi nhánh tại Việt Nam sẽ mang đến không ít ảnh hưởng tích cực tới nghệ thuật trong nước.
Đây là những tác phẩm nghệ thuật Việt Nam được đưa vào phiên đấu giá quốc tế đặc biệt mang tên Nghệ thuật Việt Nam.
Do nhà đấu giá Millon tổ chức ngày 20 tháng 4 dưới hình thức duplex, trực tuyến cùng lúc hai đầu Việt Nam và Pháp.
Trong đó có rất nhiều những tác phẩm của các danh họa thời kỳ mỹ thuật Đông Dương, ví dụ như danh họa Vũ Cao Đàm.
Phiên đấu giá được thực hiện nghiêm ngặt theo luật về quản lý đấu giá công khai ở Pháp, nhưng với một đối tác Việt Nam có tư cách pháp nhân tại Việt Nam.
Khi một nhà đấu giá quyết định đầu tư vào Việt Nam, đấy là một tín hiệu rất là đáng mừng cho thị trường nghệ thuật và cũng đáng mừng cho các cái bạn nghệ sĩ.
Họa sĩ ở Việt Nam người ta có thể là có một cái nơi để người ta đấu giá các tác phẩm nghệ thuật người ta theo tiêu chuẩn quốc tế.
Việc thực hiện phiên đấu giá dựa trên thỏa thuận hợp tác toàn diện giữa nhà đấu giá Millon Pháp và công ty Blue Indochine, sau này là Millon Việt Nam.
Bên cạnh đó, công ty đấu giá hợp danh Lạc Việt tư vấn, cung cấp dịch vụ đấu giá tài sản và tất cả những vấn đề pháp lý cho hoạt động đấu giá của Millon Việt Nam.
và công ty việt art view tư vấn giám sát tuyển

Tôi cần phải nói đến mối quan hệ lịch sử sâu sắc giữa Việt Nam và Pháp, và trong mối quan hệ này thì việc bán đấu giá là một hình thức tuyệt vời.
Một mặt giới thiệu cho các nhà sưu tập cũng như là công chúng biết được tác phẩm nghệ thuật của Việt Nam.
Các tác phẩm này có thể vừa lưu giữ ở Pháp, đồng thời cũng được lưu giữ ở Việt Nam.
Và tại sao lại bán đấu giá? Bởi đây là một cuộc cạnh tranh và thông qua cạnh tranh sẽ đẩy giá lên ở mức tốt nhất cho người bán cũng như người mua.
Theo giới chuyên gia, sưu tầm nghệ thuật lâu nay ở Việt Nam, thị trường tranh nghệ thuật rất nhiều bất cập.
Đã có rất nhiều sàn đấu giá ra đời nhưng đều chết yểu do thiếu chuyên nghiệp.
Để thị trường nghệ thuật Việt Nam phát triển cũng như chuyên nghiệp rất cần những sàn đấu giá uy tín.
Chuyên gia tư vấn có nghề, cuộc chơi đúng luật, minh bạch, sòng phẳng.
Tất cả những cái bất cập về đấu giá tác phẩm nghệ thuật chính là ở cái thiếu kinh nghiệm, thiếu kinh nghiệm của nhà đấu giá cũng như là thiếu chuyên nghiệp của chính những người tham gia đấu giá.
Có những nhà sưu tập thật sự nhưng có những nhà sưu tập thì lại không thông qua cái việc đấu giá này để sưu tập.
Thì tất cả những cái này chúng ta phải sửa đổi và chúng ta phải tạo thành một cái sân chơi lành mạnh, văn minh.
Tôi chỉ muốn là có được một cái thị trường hoàn toàn, thứ nhất là minh bạch, minh bạch về nguồn gốc, minh bạch về giá trị tiền tệ.
Tương ứng với cả.
Cái tên tuổi của tác giả tạo ra được một cái thị trường một cách lành mạnh.
Khi thị trường nghệ thuật Việt còn nhiều vấn đề tồn tại, sự xuất hiện của nhà đấu giá danh tiếng thế giới sẽ mang đến nhiều thuận lợi.
Từ đây, các phiên đấu giá sẽ được triển khai hợp chuẩn luật quốc tế, luật Việt Nam, minh bạch nguồn gốc, xuất xứ, giá trị, thanh khoản.
Đặc biệt, các tác phẩm nghệ thuật sẽ không phải di chuyển giữa Pháp và Việt Nam, khiến người mua và bán yên tâm trong công tác đảm bảo an toàn cho các hiện vật quý hiếm.